Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, Bắc Bộ sẽ chịu tác động của rìa phía nam rãnh áp thấp có trục ở khoảng 24 đến 26 độ Vĩ Bắc.
Riêng khu vực phía Tây Bắc Bộ thì vẫn chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Vì thế về chiều tối, đêm và sáng vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa một vài nơi về lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Trưa chiều ở các tỉnh Bắc Bộ nắng oi với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Trung Bộ trong đêm nay và ngày mai sẽ phổ biến ít mưa, có chăng là mưa rào và rông rải rác vào thời điểm chiều tối.
Tập trung chủ yếu ở phần phía nam của khu vực Trung Bộ từ Quảng Ngãi xuống đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Còn các khu vực khác đều chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ban ngày từ Thanh Hóa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận phổ biến có nắng nhiều, nhiệt độ tăng hơn so với những ngày trước.
Dự báo mức nhiệt cao nhất ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu tác động của gió mùa.
Tây Nam cường độ yếu, vì thế các khu vực này chỉ có mưa rào và rông rải rác về lúc chiều tối.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày sẽ có nắng tăng cường hơn nên nhiệt độ cũng vì thế mà tăng dần.
Cao nhất ở Tây Nguyên là 28 ba 31 độ, còn ở khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc ở mức cấp 3, cấp 4.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km trong mưa.
Đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong mưa rông.
Gió Tây Nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến.